Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15, trong phiên làm việc vào sáng ngày hôm nay.
Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường thảo luận cho ý kiến về luật giao dịch điện tử sửa đổi.
Qua thảo luận, vấn đề liên quan trách nhiệm quản lý nhà nước trong luật giao dịch điện tử đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Cho ý kiến vào dự thảo luật, đại biểu Trần Thị Thu Phước, đoàn Kon Tum bày tỏ băn khoăn khi hiện nay trên không gian mạng.
Đang có nhiều hiện tượng lợi dụng lừa đảo trong giao dịch điện tử.
Tuy nhiên, luật giao dịch điện tử sửa đổi lần này chưa quy định cụ thể trách nhiệm của các nhà cung cấp, đơn vị trung gian và cả cơ quan quản lý nhà nước.
Để phòng ngừa, ngăn chặn tình trạng lợi dụng giao dịch điện tử để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật nghiêm cấm.
Theo tôi thì cần bổ sung thêm cái quy định về trách nhiệm của các nhà cung cấp, nền tảng trung gian trong việc kiểm soát.
Và loại bỏ các nội dung vi phạm pháp luật trên nền tảng số.
Trách nhiệm quyền hạn cụ thể của các cơ quan nhà nước có liên quan trong việc giám sát và xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Trong giao dịch điện tử theo lĩnh vực, địa bàn được phân công.
Đối với cái dự thảo luật này, hình như là có lẽ đến bây giờ là một cái luật duy nhất.
Mà chỉ quy định mà Bộ Thông tin Truyền thông là đầu mối giúp chính phủ trong cái việc quản lý.
Thực hiện cái chức năng mà quản lý nhà nước về giao dịch điện tử và các bộ cơ quan ngang bộ thì thực hiện theo phân công.
và cũng không quy định rõ
và cũng không quy định rõ phạm vi đầu mối là như thế nào
Trong khi các luật khác thì lại quy định trách nhiệm quản lý nhà nước của các bộ cũng khá cụ thể.
Nhấn mạnh đến tầm quan trọng của đề án 06 trong công cuộc chuyển đổi số quốc gia.
Đại biểu Trần Thị Thu Phước đoàn Con Tum đề xuất nên quy định việc áp dụng hệ thống định danh.
Và xác thực điện tử của Bộ Công an làm tiêu chuẩn chung cho các giao dịch trên môi trường điện tử.
Giải quyết thủ tục hành chính và cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Theo báo cáo của Chính phủ thì cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã kết nối, chia sẻ.
Làm sạch dữ liệu với 13 bộ ngành, 63 địa phương và 3 doanh nghiệp viễn thông và EVN, đảm bảo cái độ là đúng đủ sạch sống.
Việc khuyến khích sử dụng hệ thống định danh và xác thực điện tử của Bộ Công an đối với người dân và doanh nghiệp.
Khi thực hiện giao dịch điện tử trong giải quyết thủ tục hành chính và cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Sẽ giúp tiết kiệm thời gian.
Chi phí và nâng cao hiệu quả và an toàn của các giao dịch, tránh sự phức tạp và lãng phí trong việc quản lý.
Và sử dụng các phương thức xác thực điện tử khác nhau của các bộ ngành địa phương.
Liên quan vấn đề chữ ký điện tử số công vụ, nhiều đại biểu cho rằng sự tách bạch giữa chữ ký số công vụ.
Phải được mã hóa bởi ban cơ yếu của chính phủ.
Do đó, đề nghị Quốc hội xem xét vấn đề này dưới góc độ quốc phòng, an ninh để đảm bảo vấn đề quốc phòng an ninh quốc gia.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội thảo luận ở hội trường về quyết định chủ trương đầu tư dự án đường giao thông.
Từ quốc lộ 27C đến đường tỉnh DT 656 tỉnh Khánh Hòa, kết nối với Lâm Đồng và Ninh Thuận.
Việc điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án hồ chứa nước Capet, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Trong phiên làm việc buổi chiều, sau khi nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự thảo nghị quyết lấy phiếu tín nhiệm.
Bỏ phiếu tín nhiệm đối với người giữ chức vụ do Quốc hội, Hội đồng Nhân dân bầu hoặc phê chuẩn sửa đổi.
Quốc hội đã thảo luận tại tổ về nội dung này và dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm một số cơ chế.
Chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng trong phiên làm việc vào chiều nay, Quốc hội họp tại tổ cho ý kiến dự thảo nghị quyết về việc lấy phiếu tín nhiệm.
Bỏ phiếu tín nhiệm đối với người giữ chức vụ do Quốc hội, Hội đồng Nhân dân bầu hoặc phê chuẩn sửa đổi.
Qua thảo luận, vấn đề liên quan đến hệ quả với trường hợp có số phiếu tín nhiệm thấp từ 50% đến dưới 2 phần 3 số phiếu tín nhiệm thấp.
Đã được các đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Góp ý cho dự thảo nghị quyết, một số đại biểu bày tỏ băn khoăn khả năng xảy ra trường hợp số đông đại biểu thay đổi quan điểm.
Sau khi bỏ phiếu tín nhiệm đối với người có 50% đến 2 phần 3 phiếu tín nhiệm thấp.
Tín nhiệm thấp nhưng mà đem ra để bỏ phiếu.
Tín nhiệm thì lại là 80 90% là ủng hộ là tiếp tục.
Thì cái này mình sẽ xử lý cái tình huống như thế nào?
Thì tôi nghĩ chắc Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng có tính rồi chứ không phải không có.
Nhưng mà hay là mình quy định là anh ở cái mức nào mà khi qua cái dòng lấy phiếu tín nhiệm anh không đạt là coi như đương nhiên là thôi luôn, không có cần tiếp tục nữa.
Thì tôi nghĩ như vậy thì nó có sẽ nó rõ hơn, chúng ta không phải cần làm vòng thứ hai.
Từ 50% trở lên đến dưới 2/3 mà phiếu tín nhiệm thấp ấy thì cũng có một cái nội dung là gì?
Là khuyến khích cho từ chức.
Nếu không từ chức thì lúc đó mới chuyển sang là bỏ phiếu tín nhiệm.
Mà bỏ phiếu tín nhiệm ấy là thực chất là miễn nhiệm, miễn nhiệm.
Thế cho nên là cái tình huống mà như anh Phương có nêu á, là nếu như mà lấy phiếu, sau đó đến phần bỏ phiếu mà lại kết quả nó lại không xuôi theo cái chiều mà lấy phiếu tín nhiệm thì tình huống ấy có xảy ra không?
Thì trong thực tiễn tổng kết chưa bao giờ xảy ra.
Về đối tượng không lấy phiếu tín nhiệm, trưởng ban công tác đại biểu Nguyễn Thị Thanh cho biết, chỉ duy nhất trường hợp người bị bệnh hiểm nghèo, không điều hành công tác từ 6 tháng trở lên thì không lấy phiếu.
Đây cũng là đối tượng bổ sung mới so với quy định 96.
Lúc ban đầu thì ban soạn thảo đưa ra là 3 tháng.
Nhưng sau đó thì qua nhiều lần góp ý của các đoàn đại biểu Quốc hội, của Hội đồng nhân dân các tỉnh, của các chuyên gia.
Thì số đông nói là nên là 6 tháng.
Thế nếu 3 tháng thì ngắn quá.
Ngắn quá trong một năm và trong nửa nhiệm kỳ mà 3 tháng thì ngắn quá.
Cho nên là đề nghị lên là từ 6 tháng trở lên.
Thì có mỗi một đối tượng khác với 96 là cái người mà bị bệnh hiểm nghèo nghỉ điều hành từ 6 tháng trở lên thôi.
Liên quan đến hệ quả với người được lấy phiếu tín nhiệm.
Nhiều đại biểu đồng tình với ý kiến trong cơ quan thẩm tra rằng cần bổ sung cơ chế cho người có từ 2 phần 3 tổng số đại biểu Quốc hội.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân trở lên đánh giá tín nhiệm thấp, chủ động xin từ chức.
Nếu không từ chức thì mới trình Quốc hội và Hội đồng Nhân dân xem xét miễn nhiệm.
Qua thảo luận, các đại biểu cũng cho rằng việc xây dựng dự thảo nghị quyết lần này còn thể hiện được tinh thần trách nhiệm của Quốc hội.
Đối với người được bầu phê chuẩn giữ chức vụ, góp phần đánh giá uy tín và kết quả thực hiện chức trách.
Nhiệm vụ được giao.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới thăm chúc mừng Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Nhân dịp Đại lễ Phật đản hai nghìn.
Tiếp đoàn về phía Giáo hội Phật giáo Việt Nam có Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất tới các chư tôn đức trong Hội đồng chứng minh.
Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam và toàn thể tăng ni Phật tử một mùa Phật đản an lạc, cát tường.
Nhấn mạnh Bộ Công an luôn đồng hành cùng tôn giáo nói chung, Giáo hội Phật giáo nói riêng, bảo đảm tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng chân thành cảm ơn những việc làm, hoạt động có ý nghĩa của Giáo hội Phật giáo Việt Nam thời gian qua.
Mong giáo hội tiếp tục chỉ đạo, hướng dẫn tăng ni Phật tử, tiếp tục phối hợp giúp đỡ lực lượng công an nhân dân xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn để mọi người dân được sống hạnh phúc.
Cảm ơn những tình cảm tốt đẹp mà lãnh đạo Bộ Công an và cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân đã dành cho các chư tôn đức, tăng ni, Phật tử của giáo hội.
Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu khẳng định Giáo hội Phật giáo Việt Nam luôn đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị và các đồng chí, thực tiễn cho thấy lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng, công an xã bán chuyên trách đang là mắt xích quan trọng.
Là cánh tay nối dài của lực lượng công an trong công tác bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Tuy nhiên, tổ chức hoạt động của lực lượng này trong thời gian qua đã phát sinh nhiều bất cập.
Nhất là chưa có luật quy định cụ thể đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Để đảm bảo hành lang pháp lý cho việc tổ chức và hoạt động của lực lượng này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi nội dung này qua phần trình bày của biên tập viên Vi Oanh.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay có hơn 50.000 công an chính quy.
Được Bộ Công an tăng cường về các xã thị trấn trên toàn quốc.
Từ đó công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm tại địa bàn cơ sở đều có những chuyển biến tích cực.
Song biên chế của lực lượng công an chính quy có hạn nên vẫn phải huy động sử dụng lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Bảo vệ dân phố, đội trưởng đội phó dân phòng.
Và chính họ đang trở thành cánh tay nối dài của lực lượng công an trong đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Xã Thanh Tâm, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Dù đã ngoài 60 và miệt mài với công việc mà người đời hay gọi là vác tù và hàng cọc.
Song đối với ông Nguyễn Xuân Thành thì đó là niềm vinh dự và tự hào.
Hình ảnh ông và lực lượng công an xã chính quy mẫu mực, nhiệt tình, trách nhiệm trong giữ gìn bình yên cuộc sống đã trở nên quá quen thuộc.
Trong thời gian gần đây vài năm là có lực lượng công an chính quy về.
Nhưng chúng tôi với vai trò trách nhiệm cũng thể hiện với tinh thần yêu ngành yêu nghề.
Chúng tôi làm với khả năng hết mình.
Khi được sự tín nhiệm của quần chúng nhân dân cũng như là với công việc mình làm.
Hiện công an xã chính quy được tăng cường về các xã thị trấn trên toàn quốc là hơn 50.000 đồng chí.
Đã nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự tại cơ sở.
Các chỉ số về an ninh trật tự, phòng chống tội phạm tại địa bàn cơ sở đều có những chuyển biến tích cực.
Mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Song biên chế của lực lượng công an chính quy có hạn.
Nên vẫn phải huy động sử dụng lực lượng công an xã bán chuyên trách, bảo vệ dân phố, đội trưởng, đội phó dân phòng.
Cùng phối hợp tham gia thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Do ở tại cơ sở nên họ sẽ kịp thời cung cấp thông tin và phối hợp với công an xã chính quy.
Có biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn, không để hình thành điểm nóng.
Các đồng chí công an viên là những người mà trực tiếp ở thôn xóm.
Người ta am hiểu được về phong tục tập quán của địa phương.
Và khi mà có các đối tượng hoạt động trên địa bàn.
Qua cái việc là phân công nhiệm vụ, giám sát cũng như là nắm bắt thông tin.
Thì là các đồng chí công an viên là những người mà đi sâu nhất và có thể là cung cấp.
Được cái chính xác nhất về cái mối quan hệ của địa phương.
Cũng như là cái cách thức và cái mối quan hệ của đối tượng đối với gọi là các cái thành viên khác ở trong địa bàn.
Lực lượng công an bán chuyên trách thì hầu như là các đồng chí được xuất phát từ người dân của địa phương.
Thế nhưng cái đó là một cái vai trò hết sức quan trọng.
Đấy, dù chuyên môn nghiệp vụ không cao thế nhưng mà cái vai trò nắm địa bàn thì sẽ sâu sát hơn.
Đấy, giúp ích cho lực lượng công an chính quy hoạt động tốt hơn.
Trên địa bàn tỉnh Hà Nam, mỗi thôn được bố trí hai đồng chí tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Những buổi tuần tra đảm bảo an ninh trật tự như thế này được diễn ra thường xuyên, liên tục.
Có thể thấy cái họ có là lòng nhiệt huyết. Tuy phụ cấp còn hạn chế, vừa phải mưu sinh lo cuộc sống gia đình, song tất cả.
Mục tiêu chung đảm bảo sự bình yên cho nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, hiện toàn quốc có khoảng 300.000 người đang tham gia hoạt động trong lực lượng bảo vệ dân phố.
Công an xã bán chuyên trách, đội trưởng, đội phó dân phòng với những đóng góp quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tuy nhiên, hiện nay chưa có luật quy định cụ thể về nhiệm vụ mà lực lượng này được thực hiện khi tiếp tục tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Cùng với đó là những quy định cụ thể về chế độ chính sách, các điều kiện đảm bảo để lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở được hoạt động thống nhất, hiệu quả.
Xuất phát từ thực tiễn, Bộ Công an đã xây dựng dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở nhằm tạo cơ sở pháp lý đầy đủ, đáp ứng yêu cầu quản lý nhà nước về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở xuất phát từ nhu cầu cấp thiết của cuộc sống, bởi thực tế.
Thời gian qua cho thấy lực lượng này chính là cánh tay nối dài của lực lượng công an, lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở ngày càng phát huy được năng lực, trách nhiệm của mình.
Sự cần thiết của lực lượng này là không thể phủ nhận khi góp phần quan trọng trong nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Về mặt bản chất là nó không tăng về quân số và nó cũng không tăng về ngân sách nhà nước.
Cái này là chỉ có kiện toàn, nó không làm phát sinh một lực lượng mới mà chỉ có kiện toàn ba cái lực lượng đang hoạt động.
Trở thành một lực lượng thống nhất, một đầu mối quản lý, một cơ quan chỉ đạo về mặt nghiệp vụ và đảm bảo thống nhất về cái quy định pháp luật.
Cho nên là gì, nó sẽ tạo ra cái điều kiện rất thuận lợi để chúng ta nâng cao cái hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Đối với cả hoạt động của cái lực lượng này cũng như là các cơ quan chức năng.
Về cái vai trò trách nhiệm của công an viên thì chúng tôi cũng luôn luôn thể hiện rằng mình đã tham gia trong lực lượng.
Thì cũng có thể hiện hết mình hăng say với công việc. Chúng tôi cũng mong muốn có cái đề nghị là cái hỗ trợ.
Cái thứ nhất là về cái hành lang pháp lý nó rõ ràng ra cái vai trò trách nhiệm của công an viên.
Cái thứ hai nữa là về cái chế độ hỗ trợ với lực lượng bán chuyên trách làm sao cho đáp ứng phù hợp với công việc. Với chúng tôi trên địa bàn cái vai trò.
Trách nhiệm là công an viên thì chúng tôi cũng sẽ thể hiện hết mình, tận tâm với công việc để hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Có thể thấy, việc sử dụng kiện toàn tinh gọn thành một lực lượng thống nhất.
Sẽ xác định cụ thể vị trí, chức năng, nhiệm vụ, là động lực quan trọng giúp tăng cường sức mạnh bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Đồng thời nâng cao tính hiệu quả của công tác phòng chống tội phạm.
Qua đó phát huy vai trò trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.

Thưa quý vị, bên cạnh công tác chuyên môn, mỗi việc tốt vì nhân dân phục vụ vẫn được lực lượng công an nhân lên mỗi ngày.
Trong ngày hôm nay thì trên khắp các mặt báo đã lan tỏa hành động kịp thời của hai chiến sĩ công an tỉnh Lai Châu.
Trên đường đi tuyên truyền, vận động hướng dẫn nhân dân cài đặt ứng dụng VNEID tại khu 8 thị trấn Than Uyên.
Đại úy Phạm Tùng Sơn và Thượng úy Lò Xuân Thanh, cán bộ Thượng úy Lò Xuân Thành, cán bộ đội cảnh sát điều tra quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Đã kịp thời phát hiện và cứu sống một bé trai 4 tuổi bị đuối nước.
Chới với giữa dòng nước, vùng vẫy dưới ao sâu, tiếng kêu cứu cứ nhỏ dần. Ranh giới giữa sự sống và cái chết đang cận kề.
Phát hiện sự việc chẳng mang hiểm nguy, hai cán bộ công an đã vượt rào chắn bằng thép gai ở bờ ao, lao mình xuống nước, kịp thời cứu cháu bé lên bờ an toàn.
Sau khoảng 10 phút, cháu bé.
Tỉnh táo trở lại, các anh đã liên hệ được với người nhà và bàn giao cháu cho gia đình.
Cảm kích trước tinh thần dũng cảm của các cán bộ chiến sĩ công an, mẹ cháu bé đã gửi thư cảm ơn tới hai đồng chí là Đại úy Phạm Tùng Sơn và Thượng úy Lò Xuân Thành đã kịp thời cứu sống con trai mình khỏi bị đuối nước.
Lòng dũng cảm, nghĩa cử cao đẹp của các anh đã khắc họa thêm về hình ảnh người chiến sĩ công an vì nước quên thân.
Dân phục vụ. Xin được chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Một chuyên án ma túy cực lớn và đáng chú ý là trong các loại ma túy mà các đối tượng mua bán vận chuyển xuyên biên giới.
Có loại ma túy là nước vui, thuốc lắc và các loại ma túy tổng hợp với tổng khối lượng là 180 kg.
Đã được Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp cùng với Công an thành phố Hồ Chí Minh và Bộ.

Hai qua công tác nắm tình hình tội phạm trên địa bàn tỉnh, Công an tỉnh Tây Ninh đã phát hiện nhóm đối tượng có biểu hiện hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Với số lượng lớn, quy mô liên tỉnh xuyên quốc gia, móc nối với các đối tượng ở nước ngoài để đưa ma túy vào Việt Nam tiêu thụ.
Ngay sau đó, Công an tỉnh Tây Ninh đã xác lập chuyên án, phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, Công an tp Hồ Chí Minh.
Đấu tranh làm rõ từng thành viên trong đường dây tội phạm trên.
Sau hơn 6 tháng theo dõi, đeo bám các đối tượng, Công an Tây Ninh phối hợp với các đơn vị đã tiến hành bắt đột kích các điểm ở Tây Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Lần lượt bắt giữ 6 đối tượng liên quan.
Đồng thời, cảnh sát cũng đã thu giữ được nhiều tang vật, bao gồm 114 kg ketamin, 68 bánh heroin, 25.000 viên thuốc lắc, 12 kg methamphetamine.
2 kg nước vui, 3 xe máy, một xe ô tô, số ma túy thu giữ là 180 kg.
Trước chiến công này, ngày 29 tháng 5, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi Công an tỉnh Tây Ninh.
Trong việc phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, Công an thành phố Hồ Chí Minh và một số đơn vị có liên quan triệt phá thành công đường dây này.
Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo ngày 24 tháng 5, Công an tỉnh Tây Ninh chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an thành.
và một số đơn vị liên quan triệt phá thành công đường dây này
Liên quan đấu tranh chuyên án, triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ 6 đối tượng, thu giữ 114 kg ketamin, 68 bánh heroin, 25.000 viên thuốc lắc, 12 kg methamphetamine.
Hai kg nước vui, ba xe mô tô, một xe ô tô cùng nhiều vật chứng khác.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, là gương điển hình trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an về thực hiện phương án số 02 PA.
BCAC 04 ngày 9 tháng 8 năm 2021 của Bộ Công an về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên các tuyến trọng điểm.
Kết quả đấu tranh chuyên án đã thể hiện tính chủ động, sự quyết tâm và tinh thần trách nhiệm cao của Công an tỉnh Tây Ninh.
Nhất là phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Tây Ninh.
Phản ánh công tác hiệp đồng chiến đấu tích cực hiệu quả giữa Công an tỉnh Tây Ninh với các đơn vị nghiệp vụ thuộc cơ quan bộ.
Công an các địa phương và các đơn vị liên quan góp phần ngăn chặn nguồn cung ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam.
Gian đe, phòng ngừa tội phạm và củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng ghi nhận, biểu dương thành tích của các đồng chí.
Đề nghị Công an tỉnh Tây Ninh tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan khẩn trương điều tra mở rộng vụ án.
Củng cố tài liệu chứng cứ, đề nghị truy tố đối tượng theo quy định của pháp luật.
Mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được, lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Trong khi đó, Công an thành phố Thanh Hóa cũng vừa liên tiếp phát hiện bắt giữ 3 vụ 5 đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt giữ bao gồm Lê Việt Trường Sơn ở phường Đông Vệ, Trần Tuấn Anh ở phường Điện Biên.
Dương Văn Hòa ở phường Lam Sơn, Trịnh Văn Hoàn ở phường Quảng Thành, Lương Xuân Phồn ở huyện Hoàng Hóa.
Tăng vật thu giữ là 8 viên hồng phiến, hơn 17,3 gram heroin và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị, Hà Giang có 277 km đường biên giới, địa hình hiểm trở, đồng bào dân tộc ít người chiếm đến 90%, trình độ văn hóa nhận thức còn hạn chế.
Nhiều đối tượng xấu, đặc biệt là các đối tượng buôn bán ma túy, thường lợi dụng bà con để vận chuyển mặt hàng này.
Thế nhưng dù biết là mặt hàng cấm, vì lợi nhuận nhiều người vẫn bất chấp tiếp tay cho tội phạm.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang đã liên tiếp phát hiện, bắt giữ, phá thành công nhiều vụ án liên quan.
Là người dân tộc Mông, hoàn cảnh gia đình khó khăn nên khi các đối tượng thuê vận chuyển và cất giấu ma túy.
Hai đối tượng Thảo Ly Phó và Vàng Mì Co đã đưa ma túy về nhà, chờ thời cơ để tìm người mua và vận chuyển ma túy đi bán.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố hai đối tượng về hành vi vận chuyển ma túy, thu giữ 15 bánh heroin. Cũng nghĩ là hoàn cảnh mình khó khăn, mình đông vợ đông con, một cái là hoàn cảnh khó khăn thì mình cũng nghĩ là cấp giấu để xem nó lấy xong nó trả cho ít công để có ít tiền hay không, nhưng mà sau nó lại không đấy, nó bảo là báo hộ nó thì tôi cũng báo hộ nó tiền thì cũng báo hộ nó được hơn 100 triệu nhưng mà tao đưa hết cho nó rồi. Đấy, địa bàn Hà Giang cũng xác định một địa bàn trung chuyển.
Các đối tượng hoạt động trung chuyển ma túy chủ yếu là người đồng bào dân tộc, lợi dụng một cái địa hình không gian nó hiểm trở.
Quá trình các đối tượng trao đổi với nhau hầu như là sử dụng tiếng dân tộc.
Và đặc biệt là trong quá trình các đối tượng vận chuyển nhau chủ yếu là người cùng đồng bào, người cùng dân tộc với nhau. Đấy gây rất.
Khó khăn trong công tác đấu tranh. Đây chỉ là một trong hàng chục vụ việc mà cơ quan công an bắt giữ mà các đối tượng vận chuyển chủ yếu là người đồng bào.
Riêng trong năm 2022 đến quý 1 năm
2023, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang đã bắt giữ và khởi tố 107 vụ với 143 bị can.
Trong đó các vụ án khởi tố điều tra có đến 70% bị can là người dân tộc ít người.
Các đối tượng đã lợi dụng vấn đề về nhận biết pháp luật của bà con còn hạn chế.
Do đó là đã lôi kéo vào việc vận chuyển trái phép.
Vấn đề thứ hai là mặc dù đã được tuyên truyền vận động, tuy nhiên là vì cái lợi nhuận cao cho nên là bà con cũng bất chấp và tham gia thực hiện những hành vi phạm tội liên quan đến ma túy.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng đã chặt đứt, bóc rỡ nhiều đường dây tội phạm ma túy thì cũng rất cần sự vào cuộc của các cấp các ngành trong.
Tăng cường giáo dục, phổ biến pháp luật, nâng cao đời sống cho đồng bào dân tộc.
Từ đó góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn của địa phương, quyết tâm không để Hà Giang trở thành điểm trung chuyển ma túy.
Công an thành phố Đà Nẵng cho biết nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe khách giường nằm lấn làn.
Vượt ẩu gây tai nạn.
Chở theo 42 người đã xảy ra va chạm với xe ô tô 16 chỗ do tài xế Hồ Phước Tú, 40 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng điều khiển, trên xe có 15 người đi cùng chiều phía trước.
Vụ tai nạn đã khiến một phụ nữ tử vong tại chỗ và nhiều người bị thương.
Một số người trên xe bị xây sát nhẹ đều được đưa đến bệnh viện Đà Nẵng kiểm tra tình trạng sức khỏe, hiện đã xuất viện.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra nồng độ cồn của hai tài xế, kết quả không vi phạm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Vang đã ra lệnh tạm giữ lái xe Nguyễn Văn Tuấn để phục vụ điều tra.
Một thông tin đáng chú ý khác, mới đây Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã ban hành kế hoạch tổ chức hoạt động hè cho học sinh năm 2023 của ngành giáo dục và Hà Nội.
Trong đó thì Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu nhà trường không tổ chức dạy thêm, học thêm dịp hè.
Cụ thể về hoạt động ôn tập văn hóa trong hè cho học sinh phổ thông, Sở yêu cầu các nhà trường, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên lập kế hoạch ôn tập văn hóa, bồi dưỡng kiến thức cho học sinh yếu kém, bố trí thời gian hợp lý để tổ chức kiểm tra và xét lên lớp cho những học sinh thuộc diện kiểm tra lại, học sinh phải rèn luyện trong hè.
Sở lưu ý các nhà trường không tổ chức dạy thêm.
Học thêm dưới bất kỳ hình thức nào, không tổ chức dạy trước chương trình, tổ chức ôn tập, luyện thi, kiểm tra, khảo sát để xếp lớp năm học 2000.
Thưa quý vị, lâu nay chúng ta đều biết đến thực trạng trẻ em ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số ít người dễ bỏ học vì nhiều nguyên nhân như là hoàn cảnh gia đình khó khăn, phong tục lạc hậu, nạn tảo hôn.
Và một khi đã bỏ học thì việc vận động các em trở lại trường là không dễ dàng.
Nhưng vượt qua mọi khó khăn, ngay tại những nơi học sinh từng bỏ học, có những giáo viên đã và đang viết nên những câu chuyện mới về giáo dục ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Câu chuyện sau được ghi nhận tại tỉnh Đắk Lắk.
Ngoài giờ lên lớp, điểm đến yêu thích của nhiều em học sinh này là nhà của cô giáo Sen.
Những đứa trẻ ở đây được tiếp cận với môn tin học từ năm lớp 3.
Đó là điều không phải vùng đồng bào dân tộc thiểu số nào cũng làm được.
Máy tính như một kho tàng kiến thức.
Để những đứa trẻ này khám phá trải nghiệm, em nào cũng hứng thú và chăm chú.
Tin học, con học được khám phá văn bản, trình chiếu.
Cô Sen dạy cho con. Con thương cô, cô hiền và cô dạy cho em biết nhiều cái.
Hai năm trước, cô Sen đã chọn gắn bó với học sinh ở địa bàn vùng sâu vùng xa, xã Ia Khuếch, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Vì muốn giúp các em có hoàn cảnh khó khăn, có điều kiện học tập tốt hơn, cô Sen đã chia sẻ lên mạng xã hội.
Nhiều tấm lòng cùng góp lại đã tặng cô trò một bộ máy tính, bàn ghế, đồ dùng học tập.
Kể từ đó, nhà cô Sen đã trở thành địa điểm sinh hoạt câu lạc bộ tin học mà chẳng buổi nào có học sinh vắng.
Bố mẹ đi làm nông không có đủ điều kiện để mua máy tính cho các bạn thực hành thêm ở nhà.
Vì vậy cho nên là những cái buổi mà sinh hoạt câu lạc bộ sẽ góp phần cho các em nâng cao thêm cả cái kỹ năng sử dụng máy tính.
Từ tình yêu thương đặc biệt dành cho học sinh.
Vùng đồng bào thiểu số, người thầy giáo này đã nỗ lực huy động được nhiều nguồn hỗ trợ từ cộng đồng.
Để thực hiện các hoạt động như ngân hàng dê giống, thẻ bảo hiểm y tế cho học sinh.
Tặng sách vở, đồ dùng học tập, xe đạp, xây nhà, dạy bơi miễn phí.
Giúp hàng chục nghìn học sinh nghèo có niềm tin đến trường.
Khi em nhận được dê giống thì em cảm thấy rất là xúc động.
Em hứa sẽ chăm ngoan, học giỏi và không làm thầy cô thất vọng.
Hoàn cảnh sống khó khăn cũng là một trong những nguyên nhân khiến các em phải bỏ học.
Có nguy cơ bỏ học giữa chừng rất là cao.
Nên là mỗi cái hành động, mỗi việc làm, những căn nhà, những cái góc học tập, những chiếc xe đạp.
Với hy vọng rằng là sẽ tiếp cánh nâng cái bước chân của các em đến trường.
Để các em có động lực đến trường, không phải bỏ học giữa chừng.
Tình yêu thương và những món quà thiết thực đã chữa lành thiệt thòi cho những đứa trẻ muốn bỏ học.
Từ những điểm nóng về tình trạng học sinh bỏ học.
Không ít ngôi trường ở vùng sâu vùng xa của tỉnh Đắk Lắk.
Giờ đã trở thành điểm sáng trong việc giữ sĩ số học sinh.